Tin từ Văn phòng Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh cho biết, Thành phố Hồ Chí Minh chấp thuận cho thi tuyển quốc tế.
Để lựa chọn ra đơn vị tư vấn lập quy hoạch không gian xây dựng ngầm đô thị.
Theo đó, thành phố sẽ được tổ chức hội nghị công bố công khai đồ án.
Điều chỉnh quy hoạch xây dựng vùng thành phố Hồ Chí Minh đến năm 2030 và tầm nhìn đến năm 2045.
Và Hội nghị quốc tế về định hướng phát triển khu đô thị sáng tạo phía đông thành phố.
Sở Quy hoạch Kiến trúc sẽ trình Thủ tướng Chính phủ về điều chỉnh quy hoạch xây dựng chung của thành phố.
Hoàn thiện ứng dụng hệ thống thông tin địa lý để công khai minh bạch thông tin quy hoạch của các quận huyện.
Đồng thời tham mưu Ủy ban nhân dân tổ chức chuyên đề riêng để giải quyết tình trạng quy hoạch treo.
Tránh ảnh hưởng đến quyền lợi của người dân.
Ủy ban Nhân dân thành phố cũng yêu cầu các cơ quan khẩn trương hoàn chỉnh báo cáo tình hình thực hiện nhiệm vụ.
Của các sở ngành để phục vụ cho kỳ họp giữa năm của Hội đồng Nhân dân thành phố và hội nghị giữa nhiệm kỳ của Ban Chấp hành Đảng bộ.
Tạo chuyển biến lớn trong công tác giải quyết các vấn đề kẹt xe, ngập nước và quản lý trật tự đô thị.